Tại thành phố Thái Bình, Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình phối hợp với Cục Xúc tiến Thương mại Bộ Công Thương.
Tổ chức khai mạc Hội chợ Nông nghiệp Quốc tế Đồng bằng Bắc Bộ hai nghìn.
Hội chợ năm nay thu hút khoảng 400 gian hàng của hơn 300 doanh nghiệp.
Có tới 148 gian hàng bán và giới thiệu sản phẩm nông nghiệp.
Đây là cơ hội tốt để quảng bá, giới thiệu các thành tiệu và tiềm năng phát triển kinh tế.
Của các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ, mang đến nhiều cơ hội hợp tác cho các doanh nghiệp.
Nhà nông, nhà quản lý trong việc định hướng phát triển kinh tế nông nghiệp nông thôn.
Trong khuôn khổ hội chợ, ban tổ chức đã ủng hộ 20 triệu đồng cho đồng bào miền Trung.
Đang chịu thiệt hại nặng nề do lũ lụt.